Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn Hạ Lang phát hiện 138 người Việt Nam và Trung Quốc có ý định vượt biên trái phép.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 2, thì những người trên không qua cửa khẩu mà xuất nhập cảnh trái phép qua đường mòn biên giới.
Trong đó có 107 người Việt Nam làm thuê từ Trung Quốc trở về.
Đối với công dân Trung Quốc thì tổ công tác biên phòng Việt Nam yêu cầu quay trở lại.
Còn đối với 107 người Việt Nam thì lực lượng chức năng lập biên bản, đo thân nhiệt và kiểm tra y tế.
Bàn giao cho trung tâm y tế huyện Hạ Lan được cách ly 14 ngày theo quy định.
Từ ngày 3 tháng 2, công dân Việt Nam từ Trung Quốc trở về bằng đường bộ qua 5 cửa khẩu là Hữu Nghị, Lào Cai, Thanh Thủy, Tây Trang và Móng Cái.
Đều phải được đưa đi cách ly 14 ngày để có thể theo dõi.